Áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông sáng nay đã mạnh lên thành bão số 3, có tên quốc tế là Wifa.
Trong 2 ngày tới, bão có thể đổ bộ vào đất liền các tỉnh Quảng Ninh và Nam Định.
Ngày và đêm nay bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ 15 đến 20 km một giờ.
Có khả năng mạnh hơn. Sáng 1 tháng 8, tâm bão được dự báo nằm ngay trên bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Với sức gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11. Sau đó bão giữ nguyên hướng di chuyển và tiếp tục tiến.
Vào vùng biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Hải Phòng. Lúc này, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 9, giật cấp 11. Tại đây bão gây ra một đợt mưa lớn cho khu vực rồi đi vào đất liền.
Các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nam Định trong đêm hai tháng 8, bão sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Rồi thành vùng áp thấp ngay sau đó. Ảnh hưởng của bão số 3 khiến Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Có mưa lớn kéo dài từ mùng 1 tháng 8 đến ngày 4 tháng 8.